Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu với cập nhật mới nhất về diễn biến bão số 5.
Do ảnh hưởng của bão, tại trạm đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã có gió mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Khu vực Thừa Thiên Huế đến Bình Định đã có mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến trong khoảng từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Vào hồi 13 h ngày hôm nay 11 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,7 độ Vĩ Bắc, 109,7 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển Quảng Trị, Quảng Ngãi khoảng 140 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên khoảng 130 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được 5 đến 10 km.
Đến 1 giờ ngày 12 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,7 độ Vĩ Bắc, 108,8 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 12 đến 24 giờ tới, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được 5 đến 10 km, đi vào đất liền các tỉnh Trung Trung Bộ và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Vào ngày hôm nay, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh, thành phố chịu ảnh hưởng của bão số 5.
Theo dõi sát diễn biến của bão, thông tin kịp thời đến người dân trong vùng bị ảnh hưởng của bão.
Trên các phương tiện thông tin công cộng, loa, đài, phường xã.
Các địa phương yêu cầu các nhà mạng tổ chức nhắn tin ngay trên tình hình mưa lũ, diễn biến của bão.
Cương quyết kêu gọi tàu thuyền thoát ra khỏi vùng nguy hiểm và đảm bảo an toàn tàu thuyền trong khu vực neo đậu tránh chú bão.
Cùng với đó, tùy theo tình hình, các địa phương quyết định cấm biển, tổ chức xét nghiệm, xác định F0, F1.
Đảm bảo an toàn các điều kiện cách ly, các điều kiện 5K.
Cung cấp nhu yếu phẩm thiết yếu, khẩn trương thu hoạch lúa, rau màu, trăng chống nhà cửa, chặt tỉa cây, hành lang lưới điện.
Bảo vệ công trình đê điều, hồ chứa, xả lũ an toàn, kết hợp tích nước các hồ còn thiếu nước.
Các địa phương ra soát các dự án điện, đặc biệt là các dự án điện gió, dừng các công trường thi công.
Trong đó có công trình điện, nhất là vùng ven biển, trên cao, ven sông suối, không để xảy ra như Rào Trăng Ba.
Trong thời gian ảnh hưởng của bão.
Các đơn vị nêu trên duy trì lực lượng cứu hộ cứu nạn để sẵn sàng ứng cứu, xử lý khi có yêu cầu.
Tăng cường lực lượng, tổ chức trực ban phòng chống thiên tai 24 trên 24 giờ.
Thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Cũng trong sáng nay, nhiều địa phương ở ven biển, vùng thấp trũng tại khu vực miền Trung.
Đã chủ động di chuyển các hộ dân đến nơi tránh trú an toàn.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đang khẩn cấp triển khai các phương án phòng chống bão số 5 đang tiến vào đất liền.
Một trong những nội dung trọng tâm là di rời người dân ở vùng thấp trũng.
Vùng sạt lở ven biển, ven sông suối đến nơi an toàn, gắn liền với công tác phòng chống dịch bệnh.
Để ứng phó với mưa bão, các công trình thi công dọc theo bờ biển của tỉnh Thừa Thiên Huế đã tạm thời ngưng hoạt động.
Hầu hết tàu cá đã tập kết ở các khu neo đậu tránh chú bão.
Công tác đảm bảo an toàn hồ đập, các công trình thủy điện, thủy lợi cũng được tỉnh chú trọng.
Do ảnh hưởng của bão số 5, từ tối ngày mười tháng 9, tại huyện đảo Lý Sơn đã có mưa rất to và gió giật mạnh.
Tính đến thời điểm này, Quảng Ngãi đã kêu gọi hơn 1.700 tàu thuyền vào khu neo đậu.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục hỗ trợ ngư dân di chuyển và gia cố lồng bè đến nơi an toàn.
Ngoài ra, để thực hiện tốt công tác chống bão và chống dịch, tàu thuyền trở về tránh bão có liên quan đến yếu tố dịch tễ.
Đã được sắp xếp tại một khu vực riêng biệt.
Tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu huyện Lý Sơn, Bình Sơn không để người dân ra khỏi nhà, nơi cư trú kể từ 12 giờ ngày 11 tháng 9.
Cho đến khi hết gió mạnh dưới cấp 6.
Tỉnh Quảng Trị đã lên phương án di rời dân tránh bão số 5.
Hiện nay tất cả 2.312 tàu thuyền của tỉnh Quảng Trị đều đã nhận được thông tin và hướng đi của bão để chủ động phòng tránh.
Ngoài ra, tỉnh cũng đã kêu gọi 63 tàu thuyền với 417 thuyền viên của tỉnh, thành phố khác vào neo đậu tránh chú bão.
Nhưng phải đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tỉnh nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi từ 19 h ngày mười tháng 9, học sinh nghỉ học và tạm dừng thi công các công trình từ ngày 12 tháng 9.
Các địa phương đang khẩn trương hỗ trợ bà con nông dân thu hoạch hơn 4.000 hecta lúa hẻ thu còn lại để tránh thiệt hại do bão.
Chuẩn bị lực lượng phương tiện để sẵn sàng ứng cứu, đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19 khi di rời dân tránh bão.
Dự báo là cơn bão số 5 đổ bộ vào đất liền sẽ rất mạnh, có thể gây ra thiệt hại lớn nếu như không chủ động trong công tác ứng phó.
Tại Đà Nẵng, lực lượng công an các đơn vị địa phương đang khẩn trương triển khai phương án hỗ trợ nhân dân.
Chằng chống nhà cửa, đặc biệt là các hộ dân có hoàn cảnh khó khăn, người già yếu thế. Sau đây là ghi nhận của phóng viên tại thành phố Đà Nẵng.
Khu dân cư Làng Vân, phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu. Đây là khu vực nhà ở nằm trong diện chính sách của thành phố.
Toàn bộ người dân đều có hoàn cảnh đặc biệt, chủ yếu là người già yếu, khuyết tật và mất khả năng lao động.
Nên việc tự bảo vệ nhà cửa đối với bà con rất khó khăn. Địa bàn này lại nằm sát ở vùng ven biển.
Nên nguy cơ ảnh hưởng trực tiếp khi bão đổ bộ là rất lớn.
Một số thanh niên thôi, còn bao nhiêu là người già cả họ không có thể nào mà ra đứng để mà làm công tác được.
Thì phải như là chính quyền và nhà nước, cơ quan giúp đỡ giùm.
Cho bà con thôi. Ở đây là luôn luôn là có quyền với công an với.
Các bà con sinh viên ở đây là rất là nhiệt tình để cho bà con ở đây khi nào cũng có, năm nào cũng có hết trơn. Mà nếu như quá lắm là coi như ở trên công an quận cũng phường hoặc thành phố.
Xuống ra để di dời bà con lên những chỗ nhà thờ đó.
Qua công tác nắm tình hình trước khi bão đổ bộ, toàn bộ chiến sĩ công an phường xã trên địa bàn thành phố.
Đều triển khai lực lượng, phối hợp với chính quyền địa phương khuân vác vật dụng, cắt tỉa cây xanh.
Và chẳng chống nhà cửa để hạn chế thấp nhất thiệt hại cho nhân dân.
Để ứng phó trước cơn bão này là cán bộ chiến sĩ công phường là trực hoàn toàn là 100%.
Và thứ hai nữa là triển khai xuống nắm tình hình địa bàn.
Khu nào là có những khu nhà là nhà yếu tạm bợ.
Thì lực lượng công an phường là triển khai trước để chằng chống bão, các rồi tiếp đến các khu khác.
Ở thời điểm này, Công an thành phố Đà Nẵng đã sẵn sàng các phương án ứng phó với cơn bão số 5.
Sẵn sàng triển khai lực lượng, phương tiện, trang thiết bị cứu nạn cứu hộ.
Khi có tình huống khẩn cấp và hỗ trợ chính quyền địa phương trong công tác di rời dân ở địa bàn sung yếu.
Vùng có nguy cơ sạt lở đến địa điểm tránh trú an toàn.
Nẵng dự kiến sẽ sơ tán gần 60.000 người dân với sức gió giật cấp 8 đến cấp 11.
Bão cấp 12 đến cấp 13 sẽ sơ tán 108.456 người.
Bản tin tiếp tục với thông tin cập nhật về dịch bệnh COVID-19.
Từ 6 giờ đến 12 giờ ngày hôm nay 11 tháng 9, Hà Nội ghi nhận 28 ca COVID-19.
Trong đó 23 ca tại khu vực cách ly, 2 ca tại khu vực phong tỏa và 3 ca tại cộng đồng.
Phân bố theo các quận huyện, đó là Thanh Xuân, Thanh Trì đều 7 ca.
Chương Mỹ 5 ca, Thường Tín 3 ca, Đan Phượng, Hai Bà Trưng, Hoàng Mai đều 2 ca.
Phân bố theo chùm ca bệnh, chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng là 23 ca.
Chùm về từ thành phố Hồ Chí Minh 2 ca.
Chùm xét nghiệm sàng lọc ở khu vực có nguy cơ là 3 ca.
Ca bệnh ghi nhận tại cộng đồng ở huyện Thường Tín.
Phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc nguy cơ.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 cho tới nay là 3.755 ca.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.591 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.164 ca.
Cũng theo Sở Y tế, trong ngày 10 tháng 9, thành phố đã thực hiện tiêm 360.690 mũi vaccine.
tính đến nay hà nội đã tiêm được tổng cộng là ba bốn trăm chín mươi năm mũi vaccine
495.145 mũi cho người dân.
Thời gian qua, Công an thành phố Hà Nội tiếp tục duy trì và tăng cường các lực lượng kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ.
Nhằm phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp người dân vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt là với việc thiết lập các chốt kiểm soát phương tiện theo phân vùng.
Đang góp phần tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Mặc dù thành phố đã liên tục tuyên truyền người dân chỉ thực sự ra đường khi có việc cần thiết.
Và cần phải mang theo đầy đủ các giấy tờ.
Có liên quan. Thế nhưng thực tế thì vẫn còn không ít trường hợp chưa chấp hành nghiêm.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chốt kiểm soát dịch bệnh tại cầu Nhật Tân.
Phương tiện này chở hàng từ Gia Lâm vào trung tâm thành phố Hà Nội.
Theo quy định, cả lái xe và phụ xe đều phải có giấy xét nghiệm âm tính.
Thì mới được vào trung tâm thành phố.
Tuy nhiên, qua công tác kiểm tra, phụ xe này đã không có giấy xét nghiệm.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu phương tiện quay đầu theo đúng quy định.
Qua công tác kiểm tra cái mã QR code.
Luồng xanh của anh thì phát hiện là các anh đã sử dụng cái giấy test Covid để hết hạn rồi.
Nên chúng tôi không thể cho anh qua chốt được.
Các anh phải về bổ sung thêm cái giấy test Covid còn hiệu lực.
Và khai báo lại trên đăng ký thêm lại trên luồng xanh đi.
Khi chúng tôi tiến hành kiểm tra những phương tiện đấy.
Thì những người trên xe và chủ phương tiện lái xe đều muốn linh động qua chốt để hoàn thành nhiệm vụ.
Và mọi người nói rằng là chúng tôi là chưa cập nhật được.
Thông qua công tác kiểm soát thì chúng tôi cũng tuyên truyền.
Giải thích rõ những việc họ cần những thủ tục gì.
Trên những phương tiện vận tải để lưu thông chuyển hàng được.
Và sau khi chúng tôi giải thích xong thì họ cũng chấp hành.
Còn đây là hình ảnh tại chốt kiểm soát trên quốc lộ 21B, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Đây là một trong những chốt giáp danh giữa vùng 1, vùng đỏ và vùng 3, vùng xanh.
Để kiểm soát phương tiện, lực lượng chức năng đã bố trí phân ra nhiều lớp kiểm tra.
Tuy vậy, việc kiểm soát cũng gặp không ít khó khăn.
Bởi đặc thù tuyến đường nhỏ hẹp, lượng phương tiện lại khá đông.
Tại chốt này thì đội tuần tra đoàn và các lực lượng được bố trí 19 người một ca công tác.
Nếu mà so với lực lượng đấy mà để kiểm tra số lượng phương tiện.
Hiện tại là nhiều khi dễ dẫn đến ùn tắc.
Theo lực lượng chức năng, sau 5 ngày lập các chốt kiểm soát dịch bệnh phân vùng.
Vẫn còn không ít trường hợp vi phạm liên quan đến giấy đi đường.
Đáng chú ý, các trường hợp này chủ yếu là các phương tiện ô tô chở người đi cùng.
Bên cạnh công tác kiểm soát người và phương tiện.
Lực lượng chức năng cũng đã hỗ trợ nhiều trường hợp khó khăn, hoàn cảnh đặc biệt qua chốt.
Như trường hợp của thanh niên này, do ảnh hưởng của dịch bệnh, không có công việc.
Nên đã đi bộ từ Hà Nội về quê tại Hòa Bình.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu khai báo y tế và tuyên truyền công tác phòng chống dịch bệnh.

Uống để phục vụ đi đường, hướng dẫn người lao động tự do.
Liên hệ với cả địa phương hoặc là nơi cư trú để tổ chức đón tại địa phương.
Theo thống kê của Công an thành phố Hà Nội, chỉ trong ngày 10 tháng 9 vừa qua.
Chỉ tính riêng tại các chốt kiểm soát dịch bệnh cửa ngõ ra vào thành phố.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu hơn 2.200 lượt phương tiện quay đầu.

sáu trăm năm mươi tám lượt không ra ngoài thành phố
Do vậy, khuyến cáo người dân cần thực hiện các nguyên tắc phòng chống dịch bệnh.
Bởi sự tham gia, chấp hành tuân thủ quy định của người dân.
Đóng vai trò quyết định thành công trong phòng chống dịch.
Phần tiếp theo của bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Mương, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Tân An, xã Bình Thạnh Trung, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Là đối tượng Nguyễn Văn Hiệp, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại khóm Tân Thuận, thị trấn Thanh Bình, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng này cao 1m72 và có sẹo chấm cách 3 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Thái Văn Thanh, sinh năm 1974.
Hộ khẩu thường trú tại 128/10 khóm 1, phường 3, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Bị công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Công an phối hợp thực hiện.